Trước kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15, đồng chí Đặng Quốc Khánh, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường đã có buổi tiếp xúc cử tri huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang.
Cử tri huyện Bắc Mê đã có nhiều kiến nghị Trung ương quan tâm đầu tư xây kè chống sạt lở dọc bờ sông Gâm, khu vực thị trấn Yên Phú, xây dựng mới Bệnh viện Đa khoa huyện Bắc Mê.
Kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải nâng cấp mở rộng mặt đường quốc lộ 34 và quốc lộ 280 đi qua địa bàn huyện, đề nghị Bộ Tài nguyên và Môi trường kiểm tra xử lý tình trạng ô nhiễm tại các mỏ khai thác khoáng sản trên địa bàn huyện Bắc Mê, gây bức xúc trong nhân dân thời gian qua.
Một số cử tri kiến nghị Quốc hội điều chỉnh nâng mức trợ cấp xã hội áp dụng đối với học sinh sinh viên ở vùng sâu vùng xa.
Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Đặng Quốc Khánh trực tiếp giải đáp, làm rõ thêm từng ý kiến các nhóm vấn đề của cử tri, đồng thời có ý kiến với Quốc hội để sớm tháo gỡ trong thời gian tới.
Đồng chí cũng thông tin thêm một số điểm mới sát thực tiễn, phát huy được hiệu quả sử dụng đất của Luật Đất đai năm 2024, tặng quà cho 45 hộ nghèo, hộ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, người cao tuổi, người có uy tín của huyện Bắc Mê.
Theo ghi nhận của Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông, thời gian qua các vụ lừa đảo trực tuyến đang diễn biến rất phức tạp. Đối tượng thường là trẻ em, sinh viên, công nhân và nhất là người cao tuổi.
Người cao tuổi thường thích giữ tiền và muốn toàn quyền sử dụng số tiền mình có. Thế nhưng do không cập nhật thông tin, không nhận diện được những thủ đoạn tinh vi của các đối tượng lừa đảo, lại dễ tin người, nên không ít người đã sập bẫy của kẻ gian.
Đôi vợ chồng 75 tuổi này thường xuyên bị nhóm đối tượng có 3 người gọi điện giả danh là công an quận Long Biên, thông báo ông bà có tài khoản ngân hàng đang nợ 60 triệu đồng và có liên quan đến đường dây mua bán ma túy. Các đối tượng ép nạn nhân chuyển khoản 3 tỷ đồng để thực hiện công tác điều tra.
đối vợ chồng bảy mươi năm tuổi này thường xuyên bị nhóm đối tượng là công an quận long biên thông báo ông bà có tài khoản ngân hàng đang nợ sáu mươi triệu đồng để thực hiện công tác điều tra

Trong mùa lễ hội năm 2024. Thành phố Hải Phòng có hơn 150 doanh nghiệp lữ hành nội địa và quốc tế. Các đơn vị đang không ngừng đổi mới để mở rộng hệ sinh thái, tập trung khai thác tiềm năng, đẩy mạnh hợp tác phát triển du lịch, tạo ra nhiều sản phẩm mới phục vụ khách hàng. Lễ hội Hoa Phượng Đỏ năm nay, tôi thấy là lượng khách rồi các cái.